Thưa quý vị, chiều nay tại nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc phiên họp thứ 29.
Phát biểu tại phiên khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến chuẩn bị nội dung kỳ họp bất thường lần thứ 5.
Dự kiến khai mạc vào trung tuần tháng 1 năm 2024.
Trong đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về việc giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Đây là dự án luật quan trọng có tác động sâu rộng đến mọi mặt kinh tế xã hội, đến mọi tầng lớp nhân dân.
Cộng đồng doanh nghiệp cả trước mắt và lâu dài.
Các cơ quan chủ trì soạn thảo và thẩm tra đã chuẩn bị kỹ lưỡng, công phu, xin ý kiến chuyên gia, nhà khoa học nhiều vòng.
Nhiều lần, lấy ý kiến đông đảo nhân dân với 12 triệu lượt ý kiến.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng nhiều lần cho ý kiến. Trước đó, Quốc hội cho ý kiến tại 3 kỳ họp. Cơ bản là dự án luật đã được hoàn thiện và đã thể chế hóa, bao quát được cái tinh thần nghị quyết 18 của Ban Chấp hành Trung ương, nghị quyết chuyên đề về đất đai và bám sát tinh thần của hiến pháp, cương lĩnh của Đảng và hệ thống pháp luật hiện hành.
Đáng lẽ ra cái dự án luật này đã được xem xét thông qua tại kỳ họp lần thứ 6 của Quốc hội vừa qua.
Nhưng để chuẩn bị một cách nó kỹ lưỡng hơn, nhất là một số nội dung lớn, một số vấn đề còn có ý kiến khác nhau.
Thì Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thống nhất với Chính phủ trình với Quốc hội là cân nhắc xem xét để thông qua tại kỳ họp gần nhất.
Với cái hồ sơ chuẩn bị cho đến nay thì lần này đề nghị thường vụ Quốc hội nghiên cứu.
Kỹ lưỡng, bám sát các cái tinh thần, các cái nguyên tắc, quan điểm và yêu cầu xây dựng cái luật này từ đầu.
Chủ tịch Quốc hội cũng nhấn mạnh về một số nội dung cần tập trung cho ý kiến như quy định về thu hồi đất.
Thực hiện dự án nhà ở thương mại, dự án hỗn hợp nhà ở thương mại dịch vụ, phương pháp định giá đất.
Thẩm quyền lựa chọn phương pháp định giá đất, dự án tạo quỹ đất.
Cũng tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng sẽ cho ý kiến về dự án luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định đây là nội dung có tác động sâu rộng tới các đối tượng liên quan trực tiếp đến an ninh.
An toàn hệ thống tiền tệ quốc gia và để đảm bảo dự án luật được thông qua với chất lượng tốt nhất.
Đồng bộ với hệ thống pháp luật, đáp ứng yêu cầu thực tiễn tái cơ cấu hệ thống tổ chức tín dụng và ngân hàng thời gian tới đây.
Đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội tập trung phân tích cho ý kiến hoàn thiện thêm một số vấn đề như can thiệp sớm, kiểm soát đặc biệt.
Ngay sau phiên khai mạc, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận về dự thảo nghị quyết.
Về một số cơ chế, chính sách đặc thù để tháo gỡ khó khăn, vướng mắc, đẩy nhanh tiến độ thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã chủ trì hội nghị tổng kết công tác đền bù giải phóng mặt bằng.
Dự án trụ sở Bộ Công an số 44 Yết Kiêu, thành phố Hà Nội.
Dự hội nghị có đồng chí Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Dương Đức Tuấn, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Các đồng chí lãnh đạo các sở ngành thành phố Hà Nội, lãnh đạo các đơn vị chức năng Bộ Công an.
Trụ sở Bộ Công an số 44 Yết Kiêu được chính phủ Liên Xô viện trợ xây dựng từ năm 1976, sau gần 50 năm sử dụng, qua nhiều lần sửa chữa, nâng cấp.
Nhưng cơ sở vật chất đã xuống cấp nghiêm trọng, mất an toàn và không đáp ứng được yêu cầu công tác chiến đấu của Bộ Công an.
Triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã báo cáo và được Thủ tướng Chính phủ đồng ý bổ sung quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất tại khu vực số 44 Yết Kiêu là vị trí đất an ninh, đồng thời phê duyệt chủ trương đầu tư dự án.
Chủ trương đầu tư dự án được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Tại thời điểm bắt đầu triển khai công tác đền bù.
Giải phóng mặt bằng, tái định cư gặp vô vàn khó khăn.
Đến nay, sau gần 6 tháng, công tác đền bù giải phóng mặt bằng dự án đã hoàn thành vượt tiến độ đề ra.
Công tác chỉ đạo được lãnh đạo quận ủy, Ủy ban nhân dân quận và các đoàn thể chính trị xã hội của quận cùng với sự phối hợp giữa các phòng, ban chuyên môn đã thực hiện nhịp nhàng, khẩn trương và nhất quán.
Cho đến ngày 19 tháng 12 năm 2023.
Hộ dân cuối cùng.
Tại 151 Lê Duẩn đã đồng thuận thống nhất với phương án.
Như vậy, mọi công việc đền bù và di chuyển các hộ dân đã hoàn tất theo đúng kế hoạch đề ra.
Giữa lợi ích an ninh quốc gia và lợi ích của cư dân.
Thế thì chúng tôi thấy là thành phố Hà Nội đã đưa ra cái chủ trương là đây là dự án trọng điểm của Hà Nội.
Và đưa rất nhiều cái chính sách trọng điểm mà hết sức là có lợi cho nhân dân.
Thế thì chúng tôi rất là hoan nghênh.
Và đã làm việc, nghĩa là cộng tác rất là thân mật và nhiệt tình với cán bộ của dự án.
Và chúng tôi đã nhận được cái mặt bằng của bên Mai Lâm.
Thì đã đến xem rồi, nhận rồi và rất là hài lòng.
Tất nhiên là ban đầu cũng sẽ có lo lắng.
Nhưng mà cũng cảm thấy là đấy cũng là một cái trách nhiệm vinh dự.
Mình được đóng góp cho cái công cuộc bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tất nhiên thì những cái lo lắng đấy thì dần dần các cán bộ cơ sở, các đồng chí công an của khu vực.
Cũng như cán bộ ban quản lý dự án có vào có trao đổi.
Thì chúng tôi cũng cảm thấy rằng là nó cũng tất cả những cái lo lắng đó đã được xua tan.
Và chúng tôi hoàn toàn là đồng thuận.
Và chính vì thế cho nên cái hộ 102 Nguyễn Du của chúng tôi là cái gần như là cái hộ đầu tiên di dời ở phường Nguyễn Du.
Phát biểu tại hội nghị, ông Dương Đức Tuấn, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Dự án đầu tư xây dựng trụ sở Bộ Công an tại số 44 Yết Kiêu.
Là dự án đã được xác định.
Trong quy hoạch đất quốc phòng an ninh, đã được xác định trong quy hoạch đô thị.
Trong hệ thống quy hoạch xây dựng chung của thủ đô.
Chủ trương đất quốc phòng an ninh và chủ trương của Thủ tướng Chính phủ cũng xác định.
Đây là dự án quan trọng, bí mật của ngành công an.
Đồng thời là dự án quan trọng trọng điểm của thành phố giai đoạn.
Thì thời gian tới đây thì thay mặt cho lãnh đạo thành phố.
Thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục tập trung phối hợp ở mức độ cao nhất.
Để triển khai cái đầu tư xây dựng trụ sở Bộ Công an.
Trên cơ sở một cái vị trí trụ sở quan trọng bí mật của Bộ Công an mang tầm chiến lược.
Chúc mừng các tập thể cá nhân được trao tặng bằng khen và kỷ niệm chương tại hội nghị.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh đây là những phần thưởng xứng đáng.
Ghi nhận tinh thần trách nhiệm, sự quyết tâm cố gắng không ngừng nghỉ.
Của lãnh đạo thành phố, các sở ban ngành, cấp ủy, chính quyền các cấp của thành phố Hà Nội.
Các đơn vị của Bộ Công an và Công an thành phố Hà Nội.
Trong quá trình tổ chức thực hiện công tác đền bù, giải phóng mặt bằng dự án.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an và Thành ủy UBND tp Hà Nội xác định việc thu hồi đất cho dự án.
Là nhiệm vụ khó khăn, cần sự vào cuộc đồng bộ, thống nhất của cả hệ thống chính trị.
Đặc biệt là hệ thống chính trị cơ sở trong công tác tuyên truyền, vận động.
Thuyết phục người dân ủng hộ, chấp hành chủ trương đúng đắn của Chính phủ, của Bộ Công an.
Các lực lượng đã tăng cường kiên trì tuyên truyền, giải thích, đối thoại.
Cung cấp thông tin tài liệu để người dân hiểu rõ hơn về chủ trương, mục tiêu thực hiện dự án.
Vì mục đích an ninh quốc gia và đặt nguyện vọng quyền và lợi ích chính đáng hợp pháp.
Của người dân lên trên hết, trước hết.
Chúng tôi cũng rất xúc động trước cái sự hy sinh của các hộ dân, các doanh nghiệp.
Các cái cửa hàng ở khu vực này đã ủng hộ cán bộ công an.
Và cái trách nhiệm của nhân dân về vấn đề an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội của đất nước.
Của ngành công an.
Thực sự chúng tôi phải nói là rất xúc động.
Chúng tôi phải tổ chức rất sớm cái hội nghị này để tri ân nhân dân.
Đồng bào, đấy, hơn 100 hộ dân ở đây, sinh sống ở đây.
Đây là một sự động viên rất lớn đối với lực lượng công an.
Sự cổ vũ rất lớn.
Chúng tôi chia sẻ với những khó khăn.
Của những người dân doanh nghiệp.
Sự hy sinh đó còn có nhiều vấn đề rất mới.
Nhiều gia đình đang làm ăn yên ổn ở đây.
Thì chúng tôi cũng rất là tri ân và cũng rất mong muốn bà con nhân dân đến cái nơi ở mới.
Với khang trang, rộng rãi và đẹp hơn.
Cuộc sống đầm ấm vui vẻ hơn và làm ăn tốt hơn.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định lực lượng công an nhân dân.
Rất biết ơn nhân dân.
Xin hứa sẽ làm tốt hơn các mặt công tác của mình.
Xây dựng xã hội bình yên, an toàn, lành mạnh.
Vì cuộc sống và niềm hạnh phúc của nhân dân.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ mà các đơn vị chức năng của Bộ Công an và thành phố Hà Nội.
Cần tập trung tổ chức triển khai thực hiện thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Trân trọng cảm ơn Thành ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Các sở ban ngành liên quan.
Quận Hoàn Kiếm, quận Hai Bà Trưng, huyện Đông Anh.
Trân trọng cảm ơn những tình cảm đặc biệt.
Sự quan tâm sâu sắc của cá nhân đồng chí Bí thư Thành ủy.
Đồng chí Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Các đồng chí Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã trực tiếp chỉ đạo sát sao, hỗ trợ kinh phí.
Kịp thời tháo gỡ nhiều khó khăn vướng mắc phát sinh.
Trong công tác đền bù, giải phóng mặt bằng thực hiện dự án.
Công an thành phố Hải Phòng sáng nay tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an năm 2023.
Và triển khai chương trình công tác năm 2024.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự và chỉ đạo hội nghị.
Hai mươi ba, Công an thành phố Hải Phòng đã đạt được nhiều kết quả.
Trong các mặt công tác, trong đó điều tra khám phá 560 trên 624 vụ phạm tội.
Về trật tự xã hội tương đương 89,7%, bắt xử lý.
1.304 đối tượng, án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt 91.
Với những thành tích đã đạt được năm 2023, Công an thành phố vinh dự.
Được Bộ Công an tặng cờ thi đua xuất sắc.
Trong năm 2024, Công an thành phố Hải Phòng đề ra 5 nhiệm vụ trọng tâm.
Trong đó tiếp tục đẩy mạnh công tác nắm, dự báo tình hình.
Chủ động tham mưu, đề xuất cấp ủy chính quyền các cấp.
Những chủ trương giải pháp phòng ngừa ngăn chặn đấu tranh.
Làm thất bại mọi âm mưu của các thế lực thù địch.
Triển khai có hiệu quả các mặt công tác công an.
Bảo đảm giữ vững ổn định chính trị trong mọi tình huống.
Kiềm chế sự gia tăng của các loại tội phạm, triệt phá các băng ổ nhóm tội phạm.
Đẩy mạnh việc phát động toàn dân tham gia phát hiện, tố giác tội phạm.
Tiếp tục triển khai xây dựng thí điểm công an phường điển hình kiểu mẫu.
Về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ chúc mừng và biểu dương.
Những thành tích mà lực lượng công an thành phố Hải Phòng đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời cũng mong muốn Công an thành phố Hải Phòng khắc phục những hạn chế trong thời gian sớm nhất.
Làm tốt công tác phòng ngừa nghiệp vụ gắn với phòng ngừa xã hội.
Nắm chắc tình hình, không để xảy ra bị động bất ngờ, bảo đảm tốt an ninh trật tự trên địa bàn.
Năm 2023, công tác hậu cần tài chính trong Công an Nhân dân có nhiều chuyển biến tích cực.
Chủ động đi trước. Đóng góp vào thành tích chung đó có vai trò của Cục Quản lý Xây dựng và Doanh trại Bộ Công an.
Đó là một trong những nhấn mạnh của Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị triển khai công tác năm 2024 của đơn vị được tổ chức vào chiều nay tại Hà Nội.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến biểu dương đơn vị đã đẩy mạnh cải cách hành chính.
Cải tiến rút ngắn thời gian thẩm định hồ sơ, chủ động nắm chắc tình hình đầu tư xây dựng.
Doanh trại, nhà và đất của công an các đơn vị địa phương, triển khai nhiều dự án trọng điểm.
Đặc biệt nổi bật trong năm qua, Cục Quản lý xây dựng và Doanh trại đã triển khai quy hoạch đất an ninh.
Bài bản, đồng bộ, quy hoạch bổ sung đất an ninh đến tận cấp xã, phường, thị trấn.
Xác định năm 2024 khối lượng công việc rất lớn, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị Cục Quản lý xây dựng.
Và doanh trại tập trung khẩn trương rà soát tất cả những tồn tại hạn chế để xây dựng lộ trình kế hoạch khắc phục.
Cá thể hóa trách nhiệm từng đầu mối, đẩy nhanh triển khai quy hoạch đất an ninh, thẩm định phê duyệt các dự án.
Đôn đốc các địa phương hoàn thành việc xây dựng trụ sở công an xã trong năm 2025 đúng tiến độ.
Cùng với đó hoàn thành thẩm định đề xuất rà soát, sắp xếp nhà và đất trong Công an Nhân dân.
Các phương án sử dụng đất an ninh, kết hợp các hoạt động sản xuất, kế hoạch xây dựng nhà ở xã hội cho cán bộ chiến sĩ.
Đặc biệt chú trọng công tác thanh tra, kiểm tra, sắp xếp bổ sung cán bộ có chuyên môn sâu, phát huy trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Thưa quý vị, bao lâu nay vấn đề tôn giáo dân tộc vẫn luôn là một trong những trọng điểm chống phá của các thế lực thù địch phản động.
Không chỉ với Việt Nam mà với rất nhiều quốc gia trên thế giới, xuyên tạc bịa đặt về tình hình tự do tôn giáo.
Lấy đó là cái cớ để can thiệp vào công việc nội bộ của các nước.
Chỉ cách đây ít ngày thì Bộ Ngoại giao Mỹ lại tiếp tục trơ trẽn.
Đưa Việt Nam năm thứ hai liên tiếp vào danh sách theo dõi đặc biệt về tự do tôn giáo.
Tiếp tục nhìn nhận vấn đề này như thế nào? Mời quý vị cùng đến với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà ngay sau đây.
Kính chào quý vị khán giả.
Việt Nam hiện có khoảng 26,5 triệu tín đồ tôn giáo.
Trong đó, Công giáo chiếm số lượng lớn thứ hai trong các tôn giáo với trên 7 triệu tín đồ và gần 8.000 cơ sở thờ tự.
Với giáo lý giáo luật dạy tín đồ phải sống tốt lành.
Không chỉ giữ đạo trong khuôn viên nhà thờ mà còn sống đạo giữa đời thường.
Những năm qua, đồng bào Công giáo đã có nhiều đóng góp cho xã hội, cho đất nước.
Trong hơn 70 vị trí cột móng trụ điện qua địa bàn thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Cần mặt bằng thi công thì có hai vị trí nằm trên đất của giáo dân thuộc giáo xứ Dụ Yên.
Được sự vận động của linh mục quản xứ và chính quyền địa phương.
Giáo dân đã tự nguyện nhận tiền bồi thường, bàn giao đất để dự án sớm được thi công.
Sự đồng thuận đến từ niềm tin của giáo dân vào chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Tin tưởng vào sự chăm lo của chính quyền.
Bởi hơn ai hết, chính họ là những người được hưởng lợi khi dự án đi vào hoạt động.
Sống phúc âm trong lòng dân tộc, đồng bào Công giáo luôn lan tỏa những giá trị tốt đẹp.
Bác ái yêu thương trong đời sống xã hội.
Tham gia phát triển kinh tế.
Xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Những giáo dân như ông Mến tự nguyện hiến hàng nghìn mét vuông đất để làm đường giao thông không phải là hiếm.
Cái đất đấy là toàn bộ đây nhưng mà cũng cả làm nguyên hẳn cái đường này là có cái lối đấy. Nó không. Cụ thể là nhà mình hiến bao nhiêu đất ạ? Nếu mà tính cả cái đường cả chỉ là gần khoảng ngần rưỡi mét vuông. Được tạo điều kiện thuận lợi để sinh hoạt tôn giáo, bà con giáo dân cũng có nhiều đóng góp tích cực trên các lĩnh vực xã hội.
Từ xây dựng khu dân cư sáng, xanh, sạch, đẹp, văn minh, tham gia bảo vệ môi trường.
Ứng phó biến đổi khí hậu, đến xã hội hóa giáo dục dạy nghề, các hoạt động thiện nguyện.
Tham gia xã hội hóa y tế thì giáo dục chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Đồng bào Công giáo cũng có rất nhiều các mô hình rất là tốt.
Riêng phong trào hiến giác mạc thì Công giáo là cái tôn giáo đi đầu.
Đóng góp của đồng bào Công giáo trên các lĩnh vực đã thể hiện rất rõ cái sự đồng thuận của đồng bào với chính sách pháp luật của Đảng, Nhà nước.
Cho nên đồng bào đã có những cái việc làm đóng góp rất là tốt trong cái công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Đại hội đại biểu người Công giáo Việt Nam xây dựng và bảo vệ Tổ quốc lần thứ 8 mới đây.
Quy tụ 400 đại biểu là linh mục, tu sĩ và giáo dân tiêu biểu trong cả nước.
Những câu chuyện của họ là biểu hiện sinh động cho sự dấn thân phục vụ, đồng hành cùng dân tộc.
Cũng cho thấy đồng bào Công giáo được tạo mọi điều kiện thuận lợi để sinh hoạt trên đất nước Việt Nam.
Đồng bào tín đồ Công giáo là một bộ phận không thể tách rời của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Cơ bản tín đồ và chức sắc trong đồng bào Công giáo đều sống tốt đời đẹp đạo, hoạt động tuân thủ hiến pháp và pháp luật.
Tuy nhiên, bất chấp thực tế này, một số kẻ đã đi ngược lại lợi ích của quốc gia dân tộc.
Cố tình đưa ra những luận điệu xuyên tạc, cố tình bôi lem những thành tựu của Việt Nam.
Trong việc bảo đảm quyền của tín đồ Công giáo nói riêng và quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo nói chung. Kể cả chúng ta thực hiện chính sách pháp luật và nói chung và.

Tức là sẽ có phản ứng và ở nước ngoài nhìn vào đấy có những bằng chứng là hạn chế cái sinh hoạt tôn giáo của dân. Xuyên tạc cho rằng Đảng, Nhà nước Việt Nam đang phân biệt đối xử với đồng bào của tín đồ của Công giáo và cố tình bôi lem đi những cái thành tựu của Việt Nam.
Trong tiến trình bảo đảm cái quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo nói chung cũng như đối với hoạt động của đồng bào Công giáo ở Việt Nam nói riêng.
Thực tế bao năm nay, các thế lực xấu chưa bao giờ từ bỏ âm mưu lợi dụng tự do tín ngưỡng tôn giáo.
bóc nối với sự tự do tín ngưỡng tôn giáo
Hội bất mãn, có tư tưởng định kiến để xuyên tạc vu cáo Việt Nam vi phạm tự do tôn giáo.
Mới đây nhất, ngày 4 tháng 1 năm 2024, Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ ra thông cáo tuyên bố tiếp tục giữ Việt Nam.
Trong danh sách theo dõi đặc biệt vì thực hiện hoặc dung dưỡng các vi phạm nghiêm trọng về quyền tự do tôn giáo.
Mặc dù năm ngoái, khi bị xếp vào danh sách thiếu khách quan này, Việt Nam đã có những phản ứng kiên quyết.
Trắng trợn hơn, Ủy hội Hoa Kỳ về tự do tôn giáo quốc tế, cơ quan do Quốc hội Hoa Kỳ.
Thành lập còn bày tỏ thất vọng vì Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ chưa đưa Việt Nam vào diện quan ngại hơn.
Đó là danh sách quốc gia bị đặc biệt quan tâm.
Một số đối tượng đã kích động và cho rằng là giữa quan điểm của những người Công giáo.
Và những vai trò lãnh đạo của Đảng là không bao giờ có thể chung sống hòa bình.
Họ cho rằng những cái sơ hở thiếu sót trên một số lĩnh vực, nhất là trong quản lý nhà nước.
Đối với hoạt động tín ngưỡng tôn giáo là xuất phát từ cái bản chất của chế độ.
Là không tạo điều kiện thuận lợi cho tôn giáo phát triển, nhất là Công giáo.
Cá biệt có nơi này nơi khác có những vị chức sắc cực đoan hoặc là đi ngược lại.
Xu thế chung của đất nước và xu thế chung của chủ trương chung của Tòa Thánh Vatican.
Chúng ta đều nghiêm khắc phê phán và chúng ta đều có cái sự xử lý theo quy định của pháp luật.
Trên thực tế, ai cũng hiểu những thông tin bịa đặt hay những danh sách như thế này.
Chỉ là vu cáo nhằm chia rẽ khối đoàn kết dân tộc.
Các đối tượng âm mưu lôi kéo đồng bào tôn giáo khỏi sự lãnh đạo của Đảng.
Quản lý của chính quyền, gây sức ép để vô hiệu hóa chính quyền cơ sở.
Kích động chống phá Đảng, nhà nước và chế độ.
Chúng cố tình đánh tráo khái niệm để cho rằng con người có quyền tự do tuyệt đối về tôn giáo.
Tức là để tôn giáo đứng ngoài pháp luật.
Đây thực chất chỉ là cái cớ để chúng can thiệp sai trái vào công việc nội bộ.
Can thiệp vào pháp luật Việt Nam.
Đó là điều không thể chấp nhận.
Mọi sự xuyên tạc đều là âm mưu đã được toan tính.
Thực tiễn sinh động là minh chứng rõ nét nhất cho thấy ở Việt Nam.
Mọi tôn giáo tín ngưỡng đều được tôn trọng.
Các cơ sở thờ tự, sinh hoạt tôn giáo được xây dựng tu sửa.
Những ngày lễ lớn của các tôn giáo được tổ chức long trọng.
Được bảo đảm an ninh an toàn.
Nhà nước ta từng bước hoàn thiện hệ thống pháp luật về chính sách tôn giáo.
Từ khi có luật tín ngưỡng tôn giáo năm 2018 đến nay đó.
Thì cái sinh hoạt tôn giáo của đồng bào các tôn giáo nói chung và Công giáo nói riêng.
Thì tương đối thuận lợi, đảm bảo cái sinh hoạt tự do.
Rồi các cái nhu cầu về sinh hoạt tôn giáo của các tín đồ.
Đồng bào Công giáo tự nguyện tham gia các mô hình tự quản về an ninh trật tự.
Thúc đẩy phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Lương giáo đoàn kết, nhờ đó tình hình an ninh nông thôn.
An ninh xã hội.
An ninh trong lĩnh vực dân tộc tôn giáo luôn được duy trì ổn định.
Niềm tin của người dân đối với sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước.
Tiếp tục được củng cố vững chắc.
Đảng, nhà nước ta đặc biệt quan tâm đến sự phát triển chung của tất cả các tôn giáo.
Quan tâm, động viên tín đồ các tôn giáo vào những ngày lễ lớn.
Rồi quan tâm đầu tư xây dựng cơ sở vật chất.
Tạo điều kiện thực sự để tín đồ tôn giáo hoạt động thuần túy.
Và sinh hoạt tôn giáo một cách theo đúng theo tinh thần về lễ nghi.
Và theo những gì mà hiện trường.

Để đóng góp phần mình vào sự phát triển của đất nước.
Góp công góp sức với đôi bàn tay khối óc.
Công tác với mọi thành phần trong đất nước.
Các hội đoàn, các đảng phái, các tôn giáo.
Để làm cho đất nước mỗi ngày một xinh đẹp.
Phía nhà nước thì tiếp tục hoàn thiện về chính sách tôn giáo.
Các cái cơ sở tôn giáo thì mình cũng phải chấp hành.
Theo cái hiến pháp, luật pháp hiện hành.
Rồi anh em ở nước ngoài đó.
Thì cũng nhìn thấu đáo một vấn đề.
Cho nó nhiều chiều cụ thể.
Và hỏi cho nó kỹ là vấn đề này tại sao nó phát sinh như vậy.
Thì mình mới có bình luận hay mới đưa lên thì nó tránh cái xung đột. Thưa quý vị, vừa qua Đoàn Thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân phối hợp với.

Tâm đã tổ chức chương trình tình nguyện Sắc Xuân Biên giới 2024. Nhiều hoạt động ý nghĩa đã.
Đem lại ấn tượng sâu sắc với bà con nơi biên giới. Trao quà, khám bệnh, cấp phát thuốc, tổ chức sinh hoạt phổ biến pháp luật. Đó là những hoạt động mà hành trình đoàn thanh niên.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Phối hợp với Cục Công nghiệp An ninh.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế.
Học viện An ninh Nhân dân và Nhà hát Tuổi Trẻ.
Đem đến cho bà con nơi vùng xa biên giới của tỉnh Cao Bằng.
Trong cái chuyến này thì là khác với chuyến đi khác.
Đấy là chúng tôi phối hợp với cả đoàn thanh niên Cục Quản lý khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Thì thông qua hoạt động khám chữa bệnh tại chỗ.
Thì giúp các em học sinh là hiểu biết hơn kiến thức.
Về những bệnh mà thường gặp trong cái độ tuổi của mình.
Bên cạnh hàng trăm suất quà, học bổng được trao tặng.
Các em học sinh tại địa phương còn được khám bệnh.
Và cấp phát thuốc miễn phí.
trong năm hai nghìn hai mươi bốn
Thì đây là một năm và đoàn thanh niên.
của cục quản lý khám chữa bệnh
Cũng được lãnh đạo cục.
Và được đoàn thanh niên của cơ quan Bộ Y tế.
Giao nhiệm vụ là 5 năm triển.
công chỉ có những xuất quà dành tặng cho các em nhỏ

Chung và đặc biệt là đoàn thanh niên của Cục Truyền thông.
Công an Nhân dân và Cục Công nghiệp An ninh nói riêng. Không chỉ có những suất quà dành tặng cho các em nhỏ, các cán bộ chiến sĩ nơi phên dậu của Tổ quốc, đây còn là dịp để giáo dục chính trị tư tưởng.
Cho các đoàn viên thanh niên, chiến sĩ trong đơn vị.
Thêm yêu và hiểu về vùng đất khởi nguồn của cách mạng.
Đoàn công tác của các đơn vị.
Đã có quá trình mà chuẩn bị.
Hết sức là kỹ càng và kỹ lưỡng.
Thì thông qua chương trình thì.
Trước hết là với mục đích là giáo dục chính trị tư tưởng.
Cho toàn thể cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên.
Đoàn công tác cũng hết sức là phấn khởi.
Và hết sức là cảm động.
Trước cái sự mà ủng hộ đồng hành của đông đảo.
Bà con nhân dân và chính quyền địa phương.
Với sức trẻ thanh niên.
Các chiến sĩ và các cán bộ y tế.
Đã để lại ấn tượng trong lòng.
Những người chiến sĩ công an xã.
Và người dân nơi vùng cao biên giới.
Cái điều là.
Làm cho anh em rất là phấn khởi.
Rất là trân trọng, rất là ân tình.
Khi anh em ở các miền đến.
Và các đơn vị đến.
Cũng như là Hà Nội.
Cũng như là các cục.
Chia sẻ thiện nguyện, ấm lòng.
Cho cán bộ chiến sĩ.
Với cả bà con.
Rất là trân quý.
Những cái tấm lòng đó.
Xã Xuân Nội là.
Những xã vùng 3.
trước khi đón tết nguyên đán
Chiếm vào 1/3. Thay.
Mặt cho Thường trực.

Tác đối với xã Xuân Nội thì đã mang lại.
Những cái thứ nhất là những cái niềm vui, tình cảm.
Của đoàn công tác đến với xã Xuân.

Những phần quà rất là ý nghĩa.
đã không chỉ rời khống tổng đao
2024 thực sự là đầm ấm và có ý nghĩa. Góp những tia nắng đến nơi biên.
Các cán bộ chiến.
Sĩ cùng các cán bộ y tế đã đem Tết đến gần.